các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đặc biệt với những người trên 65 tuổi thì tỷ lệ bảo vệ khoảng 80 đến 85%, do đó nguy cơ chuyển biến nặng cao hơn so với bình thường.